Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang vừa tiếp nhận hai đối tượng.
Có liên quan đến vụ nổ súng làm chết người tại khu vực cầu quay thuộc phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Gồm Nguyễn Ngọc Ti và Nguyễn Thành Mạnh cùng chú tại phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận vào lúc 21 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 13 tháng 3.
Khi đang di chuyển trên đường Đinh Bộ Lĩnh thì đã phát sinh mâu thuẫn với một nhóm thiếu niên.
Cũng đang di chuyển trên đường. Ti và Mạnh đã đuổi theo và dùng súng bắn vào nhóm thiếu niên.
Khiến Huỳnh Bảo Sang trú tại thành phố Mỹ Tho tử vong.
Sau khi biết được có người tử vong, Ti và Mạnh đã ra đầu thú và giao nộp cho lực lượng công an.
Một súng bắn đạn cao su, một viên đạn và bốn vỏ đạn.
Mạnh khai súng do Mạnh đặt mua qua mạng từ 15 ngày trước đó.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng.